Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, ông Lê Viết Hưng bị bắt để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cụ thể, ông Lê Viết Hưng đã vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngoài ông Lê Viết Hưng, Công an tỉnh Đồng Nai còn khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt khám xét đối với Nguyễn Tấn Tài, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố bị can đối với ông Hà Duyên Lục.
Chú tại huyện Yên Định, nguyên trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Yên Định do có vi phạm.
Trong công tác hỗ trợ giải phóng mặt bằng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Hà Duyên Lục. Được biết, ông Hà Duyên Lục hiện đang là phó ban tổ chức huyện ủy Yên Định.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Ông Lục bị khởi tố do liên quan đến sai phạm trong giai đoạn 2018-2019.
Làm trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Yên Định. Trong thời gian này, ông Lục đã ký tờ trình.
Tham mưu cho ông Lưu Vũ Lâm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định phê duyệt mức hỗ trợ giải phóng.
Mặt bằng sai quy định tại dự án khu công viên trung tâm và khu dân cư số 1, thị trấn Quán Lào, huyện Yên Định.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng. Về vụ án này, trước đó vào ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với ông Lưu Vũ Lâm.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định về tội vi phạm quy định về bồi thường và hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất. Ông Lâm cũng được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Lành, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Từ đầu năm 2021, Nguyễn Thị Lành đã kêu gọi người thân bạn bè cùng góp tiền để đầu tư mua đất sinh lợi nhuận.
Để tạo lòng tin với những người được huy động góp vốn, Lành đã tự tạo ra các tin nhắn điện thoại.
Thể hiện nội dung nhắn tin với những người làm việc ở một số sở.
Ngành liên quan trao đổi về những dự án đầu tư có lợi nhuận cao.
Ngoài ra, Lành còn tự soạn các văn bản quyết định của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Bình.
Thể hiện nội dung về các ưu đãi lãi suất cao nhưng thực tế là không có thật.
Lành chụp ảnh các tài liệu này và gửi cho những người huy động vốn để họ tin tưởng giao tiền.
Sau khi nhận được tiền, Lành đã sử dụng một phần để trả lãi nhằm lấy lòng tin.
Để họ tiếp tục chuyển thêm tiền đầu tư cho lành.
Với thủ đoạn trên, Lành đã nhận tiền từ nhiều người với số tiền hơn 16,4 tỷ đồng.
Và đến cuối năm 2021 thì không còn khả năng chi trả.
Nên các nạn nhân đã viết đơn tố cáo đối tượng đến cơ quan công an.
Bốn đối tượng cùng trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn nằm trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề đã bị công an thành phố Bắc Kạn khởi tố.
Đường dây đánh bạc này đã hoạt động khép kín, có tổ chức trong một thời gian dài.
Các đối tượng rất tinh vi, hạn chế gặp mặt trực tiếp.
Mà chỉ giao dịch qua điện thoại dùng số thuê bao không chính chủ.
Và chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng, sử dụng ứng dụng mạng xã hội.
Phần mềm hỗ trợ hoạt động mua bán số lô số đề.
Vào ngày 17 tháng 1, công an thành phố Bắc Kạn huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Thành lập nhiều tổ công tác, đồng loạt triển khai kiểm tra, khám xét 5 địa điểm.
Liên quan đến hành vi đánh bạc, mua bán số lô số đề.
Tại hiện trường đã thu giữ 9 chiếc điện thoại di động, số tiền hơn 100 triệu đồng.
Và nhiều tài liệu liên quan.
Một nam thanh niên có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép tại nhà.
Đã bị lực lượng công an phát hiện.
Vụ việc trên đã xảy ra tại tổ dân phố Lũng Xuyên, phường Yên Bắc.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với đội cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an phường Yên Bắc đã kiểm tra.
Phát hiện một nam thanh niên sinh năm 2007 có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép.
Tại nhà, tang vật thu giữ là 6 quả pháo đã thành phẩm, hơn 700 quả pháo.
Chưa thành phẩm, 1,5 kg chất màu đen nghi là thuốc nổ và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu nam thanh niên khai nhận đã đặt mua trên mạng xã hội một số nguyên liệu về.
Để nghiên cứu sản xuất pháo.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, để góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc gia trên địa bàn tỉnh.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai.
Nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ trên địa bàn.
Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Âu Văn Bắc sinh năm 1990.
Trú tại thôn Sơn Thượng, xã Mai Sơn, huyện Lục Yên, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn, hai báng súng bằng gỗ, ba bằng đạn.
Đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân khiếu kiện đông người, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, tại khu vực thôn Đồng Tâm, xã Mỹ Gia, huyện Yên Bình, tổ công tác phòng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Bắt quả tang đối tượng Bùi Minh Đức, sinh năm 1969, trú tại tổ 11, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái bắt giữ đối tượng Lăng Đức Hân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Ngọc Tâm.
Cùng 7 đồng phạm về các tội vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Ngay từ đầu năm, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch phân công nhiệm vụ.
Cho từng lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của.
Công an tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình, đấu tranh với các đối tượng liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Trong đó thì chúng tôi tập trung vào các địa bàn trọng điểm.
Các địa bàn có nhiều hoạt động khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Do vậy thì bước đầu thì chúng tôi đã bắt giữ được nhiều vụ và xử lý được nhiều đối tượng liên quan đến hành vi.
Tàng trữ, vận chuyển và sử dụng vũ khí vật liệu nổ để truy tố trước pháp luật.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã thụ lý điều tra 8 vụ, 21 bị can.
Vật chứng thu giữ gần 400 kg thuốc nổ, 200 kíp điện K8, 200 kíp vi sai điện, một ô tô bán tải, hơn một tấn đá chứa quặng.
Chì, kẽm cùng nhiều tài liệu, vật chứng khác có liên quan.
Yên Bái là một tỉnh miền núi, có địa hình rất là hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn.
Có những vụ án thì xảy ra ở trong rừng sâu nên cái việc tiếp cận hiện trường đối với cơ quan điều tra là gặp nhiều khó khăn.
Cán bộ điều tra là phải đi bộ nhiều giờ đồng hồ cùng với việc vận chuyển các vật tư phương tiện máy móc để phục vụ cho quá trình khám nghiệm rất là khó khăn.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho người dân nắm và thực hiện.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái chủ động bám sát địa bàn, nhất là những địa bàn phức tạp.
Nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện và đề xuất biện pháp.
Phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Thời gian tới, thực hiện mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần, chúng tôi đã chỉ đạo các điều tra viên, cán bộ điều tra trong đơn vị tăng cường công tác trinh sát nắm tình hình.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh nhằm phát hiện các hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Để kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cứ gần Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về vật liệu nổ có thể sẽ còn diễn biến phức tạp, khó lường.
Công an tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và những hệ lụy từ việc mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, kịp thời phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Góp phần mang lại một cái Tết vui tươi, an toàn cho người dân vùng cao.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 25 tháng 1, Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Xảy ra tại nhà một người phụ nữ sinh năm 1979, trú tại tổ 2 thị trấn Chư Tì, huyện Đắc Cơ, khiến hai người tử vong.
Theo đó vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, người dân trong khu vực nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà người dân tại địa chỉ trên.
Tại hiện trường đã phát hiện có hai người đã tử vong nên trình báo công an.
Bước đầu cơ quan công an xác định danh tính hai thi thể là nữ chủ nhà và Đỗ Đức Anh sinh năm 1980, trú tại tổ 3 thị trấn Chư Ti.
Đối tượng Đỗ Đức Anh là người đang bị công an huyện Đức Cơ truy bắt vì hành vi nổ súng bắn trọng thương cha ruột vào chiều ngày 22 tháng 1.
Khi bỏ trốn, Đỗ Đức Anh mang theo khẩu súng.
Loại bắn đạn chùm là hung khí bắn trọng thương cha ruột.
Đối tượng này đã có hai tiền án về tội cối gây thương tích và chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vật liệu nổ, mới ra tù từ tháng 9 năm 2020.
Được biết, nữ chủ nhà sống độc thân, có mối quan hệ tình cảm với Đỗ Đức Anh khoảng hơn một năm nay.
Thông tin mới nhất về vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Hai vụ vận chuyển mua bán tàng trữ ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tại tỉnh Nam Định và Nghệ An triệt phá.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng vật chứng là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Đối tượng Trần Văn Khánh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi.
Tạo cung cầu giả tạo, thao túng giá cổ phiếu công ty cổ phần liên doanh Sana WMT, nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu.
Để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA tương đương 70 tỷ đồng, niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội để bán và thu tiền bất chính.
ngày hai mươi ba tháng một năm hai nghìn mười chín
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại, bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền, có đơn đề nghị kèm hồ sơ, tài liệu gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an. Mọi thông

Đã tăng cường tuyên truyền phổ biến các loại phương thức thủ đoạn cho người dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo, tránh sập bẫy tín dụng đen.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này.
Được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện.
Đặc biệt là vào thời điểm cận Tết.
Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen.
Đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn. Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy. Đấy, không có nhu cầu mình vay thì mình cảnh giác, có gì thì ví dụ người nhà mình chẳng hạn, thì những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy. Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình ý, là vay không cần thế chấp này nọ ấy. Thế nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề nó cần phải cảnh giác rồi.
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân.
Những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính.
Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ.
Chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến.
Nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo khách vay trả nhanh hay là trả chậm.
Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động, tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm.
Đến 365% trên năm.
Gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ luật dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay, đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can.
Xử lý hành chính nhiều đối tượng.
Các đối tượng cho các khách vay có lập hợp đồng, tuy nhiên thì cũng không ghi mức lãi suất.
Và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác.
Nhằm đối phó, che giấu các hành vi vi phạm.
Ngoài ra là các đối tượng cũng thường xuyên lên đăng những thông tin lên mạng xã hội.
Như là Zalo, Facebook để đòi tiền các khách vay, khủng bố về tinh thần các khách vay.
Khi các khách không trả được tiền.
Công an tỉnh Cao Bằng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo để không vướng vào bẫy tín dụng đen.
Đặc biệt khi phát hiện có người tham gia hoạt động tín dụng đen.
Cần tố giác với lực lượng công an theo số điện thoại đường dây nóng trên màn hình.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng để điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Thị Thu Thủy sinh năm 2000.
Ở thị trấn Cát Bà là bạn gái của thủ phạm gây ra vụ cướp ngân hàng để điều tra về tội che giấu.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 1, Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998 ở xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải.
Mang theo khẩu súng quân dụng, súng tự chế, xông vào khống chế nhân viên của phòng giao dịch ngân hàng.
Vietcombank Đình Vũ ở phường Đông Hải 2, quận Hải An, cướp đi hơn 3,5 tỷ đồng.
Sau 2 ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hải Phòng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt được Nguyễn Văn Nam khi đối tượng này đang ẩn náu tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với việc tóm gọn đối tượng, công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng, 40 viên đạn.
Một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút, 800 triệu đồng và một xe mô tô phân khối lớn.
Sau khi gây án, Nam đã chuyển cho Thủy ba cọc tiền 500 linh đồng, hai cọc tiền 200 linh đồng.
Và 10 cọc tiền 100 đồng, hai cọc tiền 50 đồng.
Nhận tiền từ Nam đưa, Thủy đã mua điện thoại, máy tính bảng, trang sức, mỹ phẩm gần 150 triệu đồng.
Gửi vào tài khoản cá nhân 20 triệu đồng.
Còn 1 tỷ 240 triệu đồng đem gửi bạn.
Và tối ngày 7 tháng 1, Thủy sử dụng mạng xã hội thấy lan truyền thông tin vụ cướp ngân hàng.
Vietcombank Đình Vũ cùng hình ảnh đối tượng. Nhận ra tên cướp chính là bạn trai của mình.
Nhưng Thủy không trình báo đến cơ quan công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam về hành vi cướp tài sản.
Trần Thị Thu Thủy về hành vi không tố giác tội phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng gồm Ido Adơn, Y Phú Bia và Đào Đăng Anh Dũng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện một nhà dân không đóng cửa, nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp tài sản.
Lúc này Y Phú đứng ngoài cảnh giới, Y Đô lẻn vào trong lục tìm, lấy cắp hơn 680 triệu đồng.
Và bốn điện thoại di động. Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà Dũng rồi chia tiền tiêu xài.
Sau hơn 15 ngày tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Hiện lực lượng công an đã thu hồi được gần 400 triệu đồng và đang tiếp tục truy thu số tiền còn lại.
Để trả cho gia đình bị hại.
Cùng tham gia đánh bạc với nhau, khi bị thua các con bạc quay ra đe dọa, uy hiếp, đánh đập người chơi.
Nhằm lấy tiền thua bạc, vụ việc vừa xảy ra làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Và bắt được ba đối tượng có liên quan.
Đây là đối tượng Đào Đức Nghiệp, chú thôn Đông Phan, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào cuối năm 2021, khi chơi đánh bạc với Phạm Đức Hà ở cùng thôn, Nghiệp đã bị thua 50 triệu đồng.
Vì cho rằng Hà đã gian lận trong việc đánh bạc nên Nghiệp đã nhiều lần đến đe dọa, uy hiếp.
Thậm chí đánh đập Hà để buộc Hà phải trả lại số tiền 50 triệu đồng. Bị can có quan hệ cùng làng đấy. Thì sang đến đầu tháng.
Đầu tháng 1 năm 2022, tôi có nhờ thêm 4 anh em khác đi cùng nhằm mục đích để gây áp lực.
Để ép anh Hà phải trả lại, đồng ý và trả lại tôi số tiền tôi đã mất là 50 triệu. Trong quá trình.
Bốn người đến thì ba người đã dùng chân tay không đánh anh Hà.
Cũng liên quan đến việc đòi tiền thua bạc, trong tháng 9 năm 2021, đối tượng Nguyễn Văn Thành ở xã Quyết Thắng.
Đã rủ đối tượng Bùi Tân An ở xóm mới, xã Hồng Lạc đi cùng đến nhà Hà để đòi hộ tiền thua bạc hơn 120 triệu đồng.
Quá trình uy hiếp đòi tiền, nhóm này còn đe dọa nếu không trả sẽ chia đôi mặt Hà, buộc vợ của Hà phải mang tiền trả cho Thành.
Sau khi cưỡng đoạt xong số tiền trên, cả An và Thành đều bị khởi tố bắt tạm giam.
Tôi và anh Thành có uy hiếp vợ anh Hà, dọa đánh dọa giết để vợ anh Hà đồng ý trả số tiền đấy cho anh Thành với cái số tiền là 220 triệu.
Ngay khi chúng tôi phát hiện thấy cái vụ việc này có dấu hiệu tội phạm rất nghiêm trọng.
Thì chúng tôi đã mạnh dạn đề xuất với đồng chí tân trưởng công an huyện để xác lập chuyên án.
Và ngay khi xác lập chuyên án thì chúng tôi đã đề xuất để huy động toàn bộ lực lượng.
Cơ quan điều tra cũng như là lực lượng một số đồng chí công an ở dưới cấp cơ sở.
Có năng lực về cái nghiệp vụ điều tra để áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Đến ngày 11 tháng 11, chúng tôi đã bắt quả tang một trong đối tượng đang nhận số tiền.
Và đồng thời tiếp tục chúng tôi đấu tranh mở rộng chuyên án.
Đến ngày 18 tháng 1 thì chúng tôi bắt tiếp thêm hai đối tượng. Tổng cái số tiền các đối tượng.
Thực hiện hành vi cưỡng đoạt là 270 triệu.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định còn có nhiều đối tượng khác tham gia đánh bạc và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Nam Sách đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý vụ việc.
Một vụ vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ vừa bị các lực lượng phối hợp công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Vào lúc 5 rưỡi sáng nay, tổ công tác phát hiện hai ghe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Văn Đồng và Nguyễn Văn Tèo cùng chú tại huyện Châu Thành.
đang vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận dùng ghe máy qua Campuchia mua pháo nổ đưa về Việt Nam.
Tập kết tại khu vực ấp Trường, xã Hảo Đức để giao cho đối tượng khác đưa đi tiêu thụ.